Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã tiếp nhận 7 bệnh nhân mắc bệnh liên cầu khuẩn lợn do ăn tiết canh và đã có một trường hợp tử vong.
Dù các chuyên gia y tế đã nhiều lần cảnh báo về bệnh viêm màng não mủ do nhiễm liên cầu lợn, thế nhưng số trường hợp nhập viện vì bệnh này vẫn không giảm.
Đây là bệnh nhân nam 52 tuổi ở huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Khi nhập viện, bệnh nhân bị sốt và ý thức lơ mơ. Bệnh nhân được chẩn đoán là viêm màng não do liên cầu khuẩn lợn.
Gia đình cho biết trước khi phát hiện bệnh, bệnh nhân đã làm và ăn thịt lợn chết. Gọi lần có lần nhà nuôi á, thì trước cũng chưa bị ốm nhưng mà tự nhiên là chết rồi này cũng là thấy rất là.
Gọi là đấy là đêm thứ hai là bắt đầu bị là cho xuống viện tuyến huyện luôn. Tuyến huyện là chuyển lên tỉnh, tỉnh là cho ra đây luôn. Còn bệnh nhân nam này đã nằm điều trị hơn một tháng tại khoa hồi sức tích cực.
Gia đình cho biết sau khi ăn tiết canh khoảng 3 ngày thì bị sốt, tiêu chảy và xuất hiện các ban xuất huyết toàn thân.
Bệnh nhân này thì có rất nhiều các cái biến chứng.
Trước hết đấy là biến chứng ở màng não, bệnh nhân có viêm màng não mủ và có co giật hôn mê.
Ngoài ra thì bệnh nhân còn tổn.
Thương rất nhiều các cơ quan nữa như là viêm phổi, rối loạn đông máu, tổn thương gan, suy thận.
Các bác sĩ cho biết có trường hợp phát bệnh ngay, nhưng có trường hợp ủ bệnh đến 2 tuần.
Với bệnh nhân nặng, vừa có thể nhiễm trùng huyết, vừa viêm màng não, sốc và suy đa chức năng phủ tạng dẫn đến tử vong.
Đối với tiết canh hoặc là các cái lòng trần hoặc là các cái thực phẩm chế biến từ lợn mà không được nấu chín.
Thì ngoài cái nguy cơ nhiễm liên cầu lợn còn rất nhiều.
Các cái nguy cơ mắc các cái bệnh truyền nhiễm khác nữa, cho nên rằng.
Và trong đó thì liên cầu lợn là một trong những cái bệnh mà có thể gây những cái hậu quả rất là nặng nề.
Và có những bệnh nhân thì đến với chúng tôi, người nhà bệnh nhân thì đến với chúng tôi.
Chỉ trong một thời gian rất là ngắn thôi, mấy tiếng đồng hồ đã tử vong.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên mua thịt lợn có màu đỏ khác thường, xuất huyết hoặc phù nề.
Thịt lợn phải nấu chín, không ăn các món ăn tái, đặc biệt là tiết canh, không ăn thịt lợn chết.
Khi tiếp xúc với lợn hoặc chế biến thịt lợn, cần sử dụng găng tay và các dụng cụ bảo hộ.